mỗi liên hoan phim thì chúng tôi luôn luôn có những cái mong muốn tạo những cái mới cái điểm nhấn

Các tác giả độc lập thì chúng tôi đã mời các tác giả độc lập từ một vài liên hoan phim trước đây rồi.
Và cũng gây những cái hiệu ứng rất là tốt.
Có những năm thì chúng tôi mời thêm cả một số cái phim từ khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên là vẫn chính thì vẫn là những cái phim châu Âu và Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất là vinh dự được ban tổ chức chọn lựa để chiếu vào cái buổi khai mạc liên hoan phim lần này.
Đối với người.
Làm phim trẻ như tôi thì có cơ hội được giới thiệu tác phẩm của mình đã là một niềm hạnh phúc.
Ngoài ra thì qua những cái lần liên hoan phim thì mình có cơ hội được giao lưu và tiếp cận với những cái nước có nền tài liệu phát triển.
Qua đấy thì mình có cơ hội được học hỏi và chia sẻ những cái.

Mỗi buổi chiều, khán giả sẽ được thưởng thức một bộ phim Việt Nam và một bộ phim quốc tế.
Các bộ phim với đề tài phong phú, đa dạng đã mang lại một bức tranh văn hóa nhiều màu sắc đến cho khán giả.
Đây cũng là dịp cho các nhà làm phim trong nước có cơ hội học hỏi và trao đổi kinh nghiệm làm phim tiên tiến của thế giới.
Mùa hạ đến với những âm thanh náo.
Nức và rộn rã, làm nên một bản giao hưởng sắc màu đầy lôi cuốn.
Mùa hạ cũng đã mang đến cuộc gặp gỡ nghệ thuật thú vị giữa những nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Nhật Bản.
Với dàn nhạc giao hưởng Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam qua buổi hòa nhạc mang tên Bản Giao hưởng mùa hạ.
Buổi biểu diễn đã mang đến nhiều cảm xúc cho những người yêu nghệ thuật Hàn Lâm.
Mở màn với đoạn overture bản Những người thuộc hạ của Prometheus của Ludwig Beethoven.
Với âm điệu nhẹ nhàng, chậm rãi của khúc giao mùa xuân hè.
Hòa quyện không gian khán phòng cổ kính của nhà hát lớn.
Khán thính giả như cảm nhận được sự phấn khích, ngạc nhiên và niềm thích thú vô tận với thành điệu của bản nhạc. Chương trình Bản giao hưởng mùa hè.
Một cái hoạt động thường niên của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam. Một năm thì chúng tôi cố gắng diễn 12 cái chương trình lớn để cho khán giả Hà Nội và khán giả cả nước được thưởng thức những cái bản giao hưởng, hợp xướng và múa. Múa thì ở đây có ba lê và ba lê đương đại và những cái vở múa mà rất gần với cả sự phát triển của thế giới. Trong chương trình, ngoài chất giọng opera mãnh liệt của các nghệ sĩ solo là sự kết hợp hùng tráng.
Bởi dàn hợp xướng gồm hơn 150 giọng ca đến từ Việt Nam và Nhật Bản.
Và dàn nhạc giao hưởng Nhà hát Nhạc Vũ Kịch đã dẫn khán giả đắm mình trong những nguồn năng lượng mãnh liệt nhất.
Với đầy đủ những nốt trầm bồng, rồn rập của mỗi tác phẩm.

hạ quyện không gian khán phòng cổ kính của nhà hát lớn
Của các giọng hát và cách đón đưa nhau rồi. Thế cho nên là không gặp khó khăn lắm.
Tôi phải nhắc lại một chút là cái chương 4 này rất là khó.
Cho nên chúng tôi phải rất là lắng nghe nhau thì mới có thể hỗ trợ nhau và cùng nhau đi đến cuối của tác phẩm được.
Chương trình hòa nhạc bản giao hưởng mùa hạ không chỉ giới thiệu tới khán thính giả những giai điệu bất hủ của âm nhạc cổ điển.
Mà còn là sự giao lưu âm nhạc đầy thú vị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong đó phải kể đến vị nhạc trưởng nổi tiếng Kotaro Kimura.
Đây là một nhạc trưởng tài ba và có nhiều kinh nghiệm, từng dẫn dắt nhiều chương trình tại Việt Nam.
Và đây là lần thứ ba liên tiếp nhạc trưởng Kotaro Kimura làm việc cùng Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam.
Trong vai trò nhạc trưởng khách mời, sứ giả âm nhạc đến từ Nhật Bản.
Tôi đến Việt Nam và làm việc với nhà hát nhạc vũ kịch lần này là lần thứ ba.
Tôi đã có rất nhiều tình cảm với nơi đây.
Chất lượng trình độ của dàn nhạc giao hưởng ở Việt Nam không hề kém chút nào.
Bởi vì nếu kém thì không thể nào có được đêm.
Diễn tuyệt vời như đêm nay. Mỗi khi trình diễn ở đây, tôi đều thấy sự ấm áp nồng hậu.
Chính vì vậy tôi rất thích được trình diễn ở Việt Nam.
Phần 2 của chương trình là vở múa đương đại mang tên Khoảnh khắc.
Vở múa được lấy ý tưởng từ cuộc sống thường ngày với những khoảnh khắc, sự trăn trở và những khát vọng vươn lên.
Phần 2 của chương trình là một cái phần rất là thú vị.
Đây là một cái ba lê đương đại được phát triển theo một cái cấu tứ cũng như cái cách thể hiện.
Cũng như là cái kỹ thuật ấy cao đối với múa.
Không phải những diễn viên nào cũng có thể thể hiện được những cái kỹ thuật cũng như cái cách thể hiện mới của cái phần ba lê đương đại này.
Thì vở Khoảnh khắc là một cái vở mà của biên đạo Ngọc Anh và Thùy Chi đã làm cho Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam và chúng tôi thể hiện trong ngày hôm nay.
Nét đặc biệt của vở múa đương đại này là có múa đôi, duo và múa ba, trio phức tạp.
Cùng với sự sắp đặt ánh sáng, đạo cụ, phục trang gợi mở sự sáng tạo đa chiều, hiện đại.

nét đặc biệt của vở múa đương đại này là có múa đôi duo và múa ba trio phức tạp